Tập trung giáo dục về tư tưởng chính trị, điều lệnh công an nhân dân, huấn luyện quân sự võ thuật công an nhân dân.
Kỹ năng sử dụng quản lý súng bộ binh các loại được trang bị cho lực lượng công an hiện nay.
Cùng những kiến thức bổ trợ khác như công tác bảo vệ hiện trường, kỹ năng xử lý nạn nhân.
Tiếp nhận tin báo và công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây là những kiến thức ban đầu giúp cho các học viên có thể hình dung ra chương trình học.
Cũng như những nhiệm vụ cơ bản của lực lượng công an nhân dân hiện nay. Tối qua ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc Liên hoan quốc tế sân khấu thử nghiệm lần thứ tư năm 2019. Liên hoan.
Đánh giá kỹ lưỡng về những tác động tiêu cực của việc cấm một số tuyến đường trong thời gian dài như vậy đến mạng lưới giao thông của cả một khu vực. Để làm rõ cũng như nắm bắt được ý kiến của người dân khu vực về dự án này.
Chúng tôi đã có cuộc khảo sát nhanh với ba nhóm người có nhu cầu đi lại di chuyển nhiều nhất.
Tại khu vực phố đi bộ này đó là người dân bản địa.
Người làm việc ở các cơ quan doanh nghiệp trong khu vực các tuyến phố dự kiến sẽ cấm.
Và những người thường xuyên di chuyển qua khu vực này.
Và dù bằng lý do này hay lý do khác.
Thì tất cả đều có thể hình dung ra một viễn cảnh bất hợp lý về dự án này khi được triển khai thí điểm.
Tuần thì nó cũng chưa hợp lý được, bởi vì là ở đây thì thực ra là còn rất nhiều cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là bên điện lực chuyển tải EVN Hà Nội nằm ở đây.
Thì thường ngày là người ta đến làm việc rất là nhiều.
Khách đi đến rất nhiều.
Thì cái việc mà cấm xe ở đây sẽ bất tiện cho người ta phải đi làm việc.
Bởi vì bây giờ thứ nhất là cái giao thông của Việt Nam mình còn.
Thực tế là chưa đáp ứng được hết cái nhu cầu đi lại.
Bởi vì lúc nào cũng có cái tình trạng tắc đường.
Mà bây giờ mình còn đang có hai con đường để mình đi.
Mà cấm một cái thì là mình phải dồn hết.

Thì suy ra là cái con đường kia nó đã tắc thì lại càng thêm tắc.
Vòng cua một chiều, hai chiều của phố Huế hoặc của Hàng Bài lên.
Hoặc là của hàng trống lên.
Nó cũng là một cái tuyến tương đối là chính của cái giao thông của Bà Triệu.
Mới một chiều của Hàng Bài Đinh Tiên Hoàng đấy.
Mà cấm đây thì lại giải tỏa sang bên cạnh cũng chả giải quyết cái gì.
Sẽ sinh ra những cái tụ điểm gửi xe hoặc là vỉa hè tận dụng của dân chúng.
Hoặc là những cái chỗ nào.
Hở cái nó lại cũng lộm nhộm lắm.
Bác thấy ngay cái chuyện những ngày thường 3 ngày mà bác đã thấy gửi xe.
Loáng nhoàng không quản lý được cái gì cả.
Những người mà làm công chức ở đây thì họ lại phải có chỗ để.
Hoặc là chỗ nhà nước phải tự giải quyết với nhau thôi.
Chứ còn bảo bây giờ để người ta đi làm, người ta gửi ngoài, người ta.
Ấy thì không hợp lý.
Những viễn cảnh mà người dân vừa đưa ra là đều có cơ sở.
Khi thực tế hiện nay, lưu lượng phương tiện qua các tuyến phố tổ chức đi bộ.
Không phải là nhỏ.
Các tuyến phụ cận để thay thế cũng là những tuyến nhỏ.
Vẫn thường xuyên xảy ra tắc đường vào giờ cao điểm.
Và thực tế hiện nay, các bãi xe hợp pháp được tổ chức cho tuyến phố đi bộ.
Hiện vẫn không đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Điều này thể hiện rõ qua việc hàng loạt bãi xe trái phép, tự phát.
Mọc lên khắp nơi xung quanh phố đi bộ mỗi cuối tuần.
Thậm chí bản thân Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng khẳng định.
Hiện vẫn đang phải nhờ sân bãi của các cơ quan xung quanh khu vực.
Để đáp ứng được nhu cầu của người dân cũng như giảm thiểu tình trạng.
Bãi xe không phép mọc lên tràn lan quanh khu vực này.
Trên thực tế thì chúng tôi cũng đã có những cái giải pháp để kiểm soát.
Cũng như điều chỉnh. Ví dụ như là chúng tôi hướng dẫn các cơ quan.
Mà có diện tích sân rộng, đủ điều kiện để trông giữ phương tiện.
Thì tạo điều kiện để người dân đưa phương tiện vào trong.
Để hạn chế những cái điểm mà trông xe trái phép, không phép.
Vậy nếu cấm liên tục trong một tháng.
Thì công nhân viên của các cơ quan nằm trong khuôn viên phố đi bộ.
Sẽ phải nhờ các cơ quan xung quanh hay sao?
Và liệu nhờ được bao lâu hay buộc phải gửi ở những bãi xe không phép?
Chính vì những lý do này, cần phải có những đánh giá kỹ lưỡng.
Về tác động mà dự án này đem đến khu vực, không chỉ về đời sống dân sinh.
Khả năng phát triển kinh tế mà còn là những ảnh hưởng đến cả mạng lưới giao thông.
Của toàn khu vực, tránh việc miệt mài theo đuổi một mục tiêu.
Mà phớt lờ đi những tác động tiêu cực khác có thể đem đến cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, trà thảo dược với hương vị thơm ngon.
Và tính năng nhất định đang trở thành sự lựa chọn của nhiều người.
Khi mà nó cũng đã mang đến một số lợi ích cho sức khỏe.
Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập ngày hôm nay.
Và để có được sản phẩm vừa an toàn vừa tốt cho sức khỏe thì không phải ai cũng biết.
Hiện nay, trà thảo dược đang trở thành sản phẩm hot trên thị trường.
Và trở thành trào lưu của người tiêu dùng với những công dụng nhất định.
Song chính trào lưu này tạo điều kiện cho sản phẩm được bán trôi nổi.
Trên thị trường, khiến người tiêu dùng khó nhận biết được nguồn gốc, chất lượng của sản phẩm.
Và việc không kiểm soát được chất lượng, quy trình sản xuất, tẩm ướp, chế biến và bảo quản.
Dễ gây biến chứng khó lường, thậm chí là căn nguyên của các bệnh ung thư.
Vâng, cũng giống như rất nhiều các chị em phụ nữ khác thì tôi cũng là một tín đồ của mua sắm online.
Và đối với những sản phẩm như thế này tôi cũng lựa chọn theo cách mua này.
Bởi vì là vừa tiết kiệm thời gian vừa tiện lợi.
Và trên hết đó là với cách mua này thì thường là chúng ta mua hàng theo phương châm là tin nhau là chính.
Tôi nghĩ rằng mua hàng online thì may rủi nhiều lắm chị Đinh Hạnh ạ. 50-50 và vàng thau thì luôn luôn lẫn lộn.
Tuy nhiên thì với những cái sản phẩm mà về ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta thì có lẽ chúng ta phải hết sức thận trọng.
Có lẽ cách tốt nhất là lựa chọn một cơ sở uy tín và sử dụng công dụng của chiếc điện thoại thông minh.
Mà chúng ta hầu như ai cũng sở hữu một chiếc để có thể tìm hiểu kỹ hơn về sản phẩm mà mình muốn mua.
Trà thảo dược là sản phẩm sử dụng thường xuyên.
Vì vậy, việc lựa chọn cơ sở uy tín đã được chứng nhận về an toàn thực phẩm của cơ quan y tế là ưu tiên hàng đầu.
Để nắm bắt được thông tin về sản phẩm thì chiếc smartphone như thế này giúp ích rất nhiều cho người tiêu dùng.
Trước hết, cần cài đặt trình quét mã QR và mã vạch.
Chỉ cần vào mã QR hoặc mã vạch bạn muốn quét là ứng dụng sẽ tự động phát hiện và quét mã.
Có như vậy, người tiêu dùng có thể nắm bắt mọi thông tin về sản phẩm như giá bán.
Nguồn gốc xuất xứ, công ty sản xuất.
Khi check mã QR trên điện thoại thông minh thì nó sẽ hiện ra tên sản phẩm, công dụng đầy đủ.
Cũng như công ty chịu trách nhiệm về sản phẩm.
Bạn sẽ ra được các công dụng ở trên sản phẩm.
Ngoài ra các bạn có thể quan sát sản phẩm bằng cảm quan, xem sản phẩm có đạt độ khô không.
Màu sắc có tươi không và có hiện tượng nấm mốc ở trên sản phẩm hay không.
Mỗi loại trà thảo dược có tính chất hàn nhiệt và công dụng khác nhau.
Như cải thiện giấc ngủ, nhuận gan, tiêu độc, vân vân.
Do vậy, việc lựa chọn loại trà nào phải phù hợp với thể trạng của từng người thì sẽ phát huy tác dụng.
Song cần uống trà hợp lý, không nên lạm dụng trà.
Có thể gây phản ứng ngược và gây ra một số tác dụng phụ không mong muốn.
Hiện nay ở trên thị trường thì người tiêu dùng đang có thói quen dùng trà hoa để pha một cách bừa bãi.
Thói quen đấy dẫn đến những tác dụng phụ không mong muốn.
Hiện nay một số cơ sở thì cũng đã ra những cái bài.
Trà hoa được phối theo đúng tỷ lệ để mang lại hiệu quả tốt nhất cho người sử dụng.
Vâng thưa quý vị, tất cả các loại trà thảo dược thiên nhiên đều tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên, uống như thế nào để phát huy tác dụng lại là câu hỏi đặt ra cho những ai vẫn còn đang mơ hồ về loại thức uống này.
Vậy uống thế nào cho hợp lý? Chúng ta hãy cùng nghe tư vấn tiếp tục của chương trình.
Nhiều người nghĩ rằng sau mỗi bữa ăn, việc dùng trà sẽ giúp miệng sạch hơn thay cho nước lọc.
Nhưng thói quen này sẽ vô tình ngăn chặn.
Sự hấp thụ các chất dinh dưỡng trong thức ăn vào cơ thể.
Ngoài ra, không nên uống trà khi đói vì kích thích niêm mạc đường tiêu hóa gây cồn cào khó chịu.
Tránh thêm các loại thảo dược khác vào loại trà mình đang uống vì sẽ làm giảm công dụng.
Để phát huy được hiệu quả tốt nhất của trà hoa thì mình nên dùng vào đầu giờ sáng và đầu giờ chiều để có tác dụng tốt nhất.
Trong thời điểm đấy thì mình sử dụng trà hoa sẽ mang lại cho mình cảm giác sảng khoái.
Minh mẫn vào đầu giờ.
Vâng, vừa rồi là những chia sẻ thông tin hết sức hữu ích để giúp cho chúng ta có thể lựa chọn và sử dụng hiệu quả các loại trà thảo dược.
Hy vọng đó cũng là những kinh nghiệm bổ ích giúp cho mỗi người chúng ta vừa có thể thưởng thức được ly trà ngon mà vừa tốt cho sức khỏe. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.

Sau khi hoàn tất các thủ tục, hồ sơ vụ án đã được chuyển lên cơ quan điều tra công an tp hcm để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác.
Trước đó vào ngày 27 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khám xét chỗ ở của Lâm Hoàng Tùng và nơi làm việc của Nguyễn Hải Nam tại Tòa án Nhân dân quận 4.